Liên quan đến vụ việc nhóm bông hồng đen tự ý lấy máu của nhiều học sinh để xét nghiệm tại Hải Phòng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hải Phòng quyết định tạm dừng hoạt động của nhóm Bông Hồng Đen.
Để thu thập thông tin xác minh sự việc xảy ra.
Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế vừa đưa ra thông tin chính thức về hoạt động của tổ chức nhóm Bông Hồng Đen.
Cầu Vồng Đen.
Theo đó, nhóm Bông Hồng Đen triển khai cung cấp một số dịch vụ phòng chống HIV/AIDS tại cộng đồng.
Là phù hợp với chủ trương đã nêu tại chiến lược quốc gia về chấm dứt dịch bệnh S vào năm 2030.
Tuy nhiên, để thu thập thông tin xác minh sự việc xảy ra.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hải Phòng quyết định tạm dừng hoạt động của nhóm bông hồng đen.
Hôm nay là ngày đầu tiên tổ chức đấu giá trực tuyến 11 biển số xe ô tô của 10 tỉnh thành phố.
Thế nhưng chỉ sau ít phút thì hoạt động của website đã bị tê liệt.
Khiến việc đấu giá không thể diễn ra được.
Liên quan đến vấn đề này, chiều nay.
Đại diện đơn vị phụ trách đấu giá đã tổ chức họp báo thông tin về vấn đề này.
Tại buổi họp báo do công ty đấu giá Hợp danh Việt Nam tổ chức.
Đại diện công ty cho biết hiện sự cố kỹ thuật đang được công ty tập trung mọi nguồn lực.
Để khắc phục sự cố trong thời gian sớm nhất, đảm bảo đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
Đồng thời đối với những người đã nộp tiền hồ sơ và tiền đặt cọc.
Một biển số sẽ được đảm bảo giữ nguyên quyền lợi khi tham gia cuộc đấu giá tiếp theo.
Sau khi tổ chức chặn người đi đường.
Xin tài sản bất thành, nhóm đối tượng dùng hung khí ném vào đám tang khiến một người bị thương.
Công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đã quyết định tạm giữ đối với 5 đối tượng.
Để làm rõ về hành vi cướp tài sản, cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Ngày 6 tháng 8, sau khi uống rượu, nhóm đối tượng trên đã rủ nhau mang dao tự chế đi xin tiền của người đi đường.
Khi cả nhóm phát hiện đôi nam nữ đi xe máy nên đã yêu cầu dừng xe.
Nhưng nạn nhân hoảng sợ tăng ga bỏ chạy vào một đám tang bên cạnh đường cầu cứu.
Lúc này thì nhóm đối tượng táo tợn xông vào đám tang đuổi đánh đôi nam nữ.
Thời điểm này thì ông Nguyễn Mạnh Linh, chủ nhà, đi ra phía trước thì bị một đối tượng dùng dao chém vào tay gây thương tích.
Các đối tượng còn lại đập phá đồ đạc trong đám tang rồi tẩu thoát.
Cơ quan công an đã thu giữ một dao tự chế dài, hai xe mô tô các đối tượng sử dụng.

Cà Mau đã kiểm tra giấy tờ của một tài xế điều khiển phương tiện ô tô khách.
Phát hiện đối tượng này đã sử dụng giấy phép lái xe và giấy chứng minh nhân dân.
Nghi vấn do cơ quan không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Làm việc với đối tượng thì đối tượng khai là Nguyễn Trí Nghĩa, trú tại huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Tại cơ quan công an, Nghĩa khai nhận hai loại giấy tờ trên là giả do Nghĩa đặt mua qua mạng xã hội.
Trong quá trình làm việc thì Nghĩa luôn quanh co về nhân thân.
Lực lượng đã xác định Trần Hiếu Nghĩa là đối tượng đang bị công an huyện Vũng Liêm của tỉnh Vĩnh Long.
Truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Ea Súp đến xã vùng sâu Ea Bung.
Tuyên truyền pháp luật, thu gom vũ khí vật liệu nổ.
Ngoài ra thì đoàn công tác còn tổ chức thăm tặng quà cho những gia đình gặp hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Trong đợt này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã tuyên truyền pháp luật cho hơn 100 người dân và đoàn viên thanh niên tại xã Ea Bung.
Về các nội dung tuyên truyền pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen, về tệ nạn xã hội và mua bán người.
Về tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Cũng trong đợt này, Công an huyện Ea Súp đã tuyên truyền cho người dân về tài khoản định danh điện tử VNeID.
Và vận động người dân giao nộp vũ khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ.
Qua đó, người dân đã giao nộp 5 khẩu súng tự chế cho lực lượng công an. Thanh niên nó mới lớn là nó đi có thể là nó nhặt được thì nó.
Tự dùng nữa thì nó lại tác hại nguy hiểm đến cái thứ nhất là con người hoặc là có gia súc vật. Tôi cũng để trong nhà này thì cũng không thể để được, thì tôi mang sang công an xã là tôi giao nộp lại. Mình nộp thì mình thấy không có cái thoải mái trong tâm chứ, mình không có đi đâu mình cũng không nghĩ về có cái khẩu súng trong nhà. Được sự quan tâm của công an tỉnh cũng như là công an huyện, là kết hợp công an xã là về tuyên truyền cho bà con.
Chương trình như này là rất quý hiếm.
Vận động bà con giao nộp vũ khí là thứ nhất, còn cái định danh điện tử là thứ hai.
Tín dụng đen nữa là vì cái đó, vì cái tín dụng đen là bà con rất hay vay vấp.
Vì cái đó là vì cái giờ cái mạng xã hội bây giờ là nó rất phức tạp, nó dễ bị bà con dễ bị lừa.
Thay mặt và toàn thể bà con dân xin cảm ơn ban công tác công an tỉnh cũng như là công an huyện.
Trong đợt này, lực lượng công an còn tặng 20 suất quà.
Cho những gia đình có công với cách mạng gặp hoàn cảnh khó khăn.
Những việc làm thiết thực đã để lại những hình ảnh tốt đẹp của lực lượng công an trong lòng người dân.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua thì Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bàn giao nhiều nhà nghĩa tình đồng đội.
Cho cán bộ công an xã vùng cao có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Góp phần giúp các gia đình ổn định cuộc sống.
Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Tại xã Trà Phong và xã.
Sơn Trà, huyện Trà Bồng, công an tỉnh và công an huyện Trà Bồng.
Phối hợp cùng với chính quyền địa phương tổ chức trao tặng nhà tình nghĩa đồng đội.
Cho đồng chí Đại úy Hồ Văn Hà, cán bộ công an xã Trà Phong.
Và đồng chí Thượng úy Hồ Văn Việt, cán bộ công an xã Trà Thanh.
Nhằm giúp các đồng chí vơi bớt những khó khăn trong cuộc sống.
Bộ Công an và Công an tỉnh đã quyết định hỗ trợ kinh phí 150 triệu đồng một nhà.
Để các đồng chí triển khai xây mới ngôi nhà của mình.
Hỗ trợ cho tôi được hoàn thành một ngôi nhà che nắng che mưa.
Tôi rất vinh dự khi được các đồng chí lãnh đạo tạo điều kiện.
Và lựa chọn tôi để có mái ấm cho gia đình.
Tại xã Sơn Thượng, huyện Sơn Hà, công an tỉnh phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Tổ chức trao tặng nhà tình nghĩa đồng đội cho gia đình đồng chí Trung úy Đinh Văn Thanh.
Cán bộ công an xã Sơn Kỳ, huyện Sơn Hà.
Gia đình đồng chí Đinh Văn Thanh gồm vợ và hai con còn nhỏ, chưa có nhà ở.
Hiện đang sống cùng cha mẹ vợ trong ngôi nhà cấp 4 đã xuống cấp hư hỏng.
Đồng chí Thanh là nguồn thu nhập chính để nuôi sống gia đình.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa thiết thực, thể hiện tấm lòng, tình cảm.
Sự sẻ chia của lực lượng công an nhân dân và công an tỉnh.
Thời gian qua thì thấy cái sự quan tâm của lãnh đạo công an tỉnh.
Và các chiến sĩ trong ngành công an đã quan tâm, tạo điều kiện.
Xây dựng cái ngôi nhà nghĩa tình đồng đội.
Những ngôi nhà nghĩa tình đồng đội có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Thể hiện tình đồng đội, tấm lòng, tình cảm tương thân tương ái của cán bộ chiến sĩ.
Góp phần giúp đỡ các đồng chí công an xã vùng cao từng bước vượt qua khó khăn.
Ổn định cuộc sống, yên tâm công tác, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc nhậu, đối tượng Nguyễn Trung Trạng.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã dùng dao đâm chết người.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra, xử lý về hành vi giết người.
Khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 8, Phường Nguyễn Trung Trạng cùng bốn người bạn đến một quán bia club.
Trên địa bàn khóm 5 phường 1 thành phố Bạc Liêu để nhậu.
Sau khi nhậu khoảng 30 phút, nhóm của Trạng sang bàn bên cạnh để mời bia.
Thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trạng đã dùng dao đâm người này gây thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Nguyễn Trung Trạng về nhà trọ tại khóm 8 phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Để cất giấu hung khí rồi bỏ trốn.
Tuy nhiên, khi đi đến địa phận tỉnh Sóc Trăng, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã liên hệ vận động Trạng quay lại và đến cơ quan công an đầu thú vào lúc 3 giờ sáng ngày 14 tháng 8.
Thông tin từ Công an tỉnh Phú Thọ cho biết đơn vị vừa triệu tập một quản trị viên.
Của trang Facebook Xe Phú Thọ để làm rõ việc người này đăng tải hình ảnh sai sự thật.
Về ô tô màu trắng.
Có gắn biển kiểm soát 19A 55555 cùng thông tin biển số này đã có chủ.
Theo kết quả xác minh, ngày 19 tháng 8, người này đã lấy thông tin hình ảnh trên mạng.
Rồi chỉnh sửa gắn biển số 19A 55555 lên ô tô nhãn hiệu Kia màu trắng.
Để đăng tải lên trang xe Phú Thọ với nội dung biển số này đã có chủ nhằm mục đích câu view.
Công an Phú Thọ khẳng định thông tin biển kiểm soát 19A55555 đã có chủ là sai sự thật.
Và biển kiểm soát này đến hôm nay ngày 22 tháng 8 mới chính thức được đấu giá công khai.
Hiện công an tỉnh Phú Thọ đang phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục xử lý vụ việc.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Liên tục duy trì siết chặt kiểm tra, xử lý vi phạm nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian vừa qua thì đã có nhiều chuyển biến trong nhân dân.
Tuy nhiên thì vẫn còn một bộ phận nhỏ người dân chưa nâng cao ý thức chấp hành quy định của luật giao thông.
Ghi nhận tại buổi kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn của đội cảnh sát giao thông An Lạc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh.

Đi mình làm việc mình chấp hành đi. Tôi nó đã nói tôi có nhậu rồi.
Đó là những lời mà người đàn ông này nói với các chiến sĩ cảnh sát giao thông khi bị yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn. Thậm chí.
Người này còn có ý định rời khỏi hiện trường, tuy nhiên đã bị chặn lại.
Sau hơn 10 phút thuyết phục, người này mới chịu thổi vào máy đo nồng độ cồn.
Kết quả lên tới 0,512 mg trên một lít khí thở, vượt mức kịch khung.
Trong suốt quá trình làm việc, người này đã không hợp tác, không khai báo tên, tuổi, địa chỉ.
Không xuất trình bất cứ giấy tờ nào.
Khi bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử lý và tạm giữ phương tiện.
Thì người này còn đưa ra yêu sách phải đưa mình về nhà.
Vi phạm nồng độ cồn 0,644 mg trên một lít khí thở.
Cũng vượt mức vi phạm 3, mức cao nhất.
Thế nhưng, có lẽ độ liều mạng của người đàn ông này.

Người sánh bằng.
Dù đã uống hết 5 lon bia và đang có những biểu hiện bất thường.
Nhưng người đàn ông này vẫn vô tư chạy xe máy trên nhiều tuyến đường.
Với lộ trình dài hàng chục km.
Người này đang di chuyển trên tuyến đường Võ Văn Kiệt.
Quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh để về nhà ở huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Thì bị cảnh sát giao thông phát hiện kiểm tra.
Lâu lâu mình mới uống vậy nhưng mà cũng vẫn về tới nhà.
Thì bữa nay mấy anh công giao thông phạt thì.
Mình không hiểu sao.
Sau một tiếng rưỡi tuần tra, lập chốt thực hiện chuyên đề nồng độ cồn.
Đội Cảnh sát Giao thông An Lạc đã tiến hành kiểm tra bất ngờ 6 trường hợp ngẫu nhiên.
Kết quả 4 trường hợp vi phạm đều ở mức kịch khung.
Lập biên bản xử phạt 7 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Và tạm giữ phương tiện 7 ngày đối với 3 trường hợp.
Riêng trường hợp không xuất trình các loại giấy tờ, không ký xác nhận biên bản.
Còn bị lập biên bản thêm lỗi không chấp hành yêu cầu kiểm tra.
Của người thi hành công vụ.
Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế vừa có thông tin liên quan đến tổ chức dựa vào cộng đồng.
Có tên là Bông Hồng Đen, Cầu Vồng Đen.
Triển khai xét nghiệm HIV cho học sinh tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Theo đó, đánh giá sơ bộ, Cục Phòng chống HIV/AIDS cho biết.
Việc nhóm Bông Hồng Đen triển khai trung cấp một số dịch vụ phòng chống HIV AIDS.
Tại cộng đồng là phù hợp với chủ trương đã nêu tại chiến lược quốc gia.
Về chấm dứt dịch bệnh S vào năm 2000.
Việc xét nghiệm HIV tại cộng đồng không có nguy cơ làm lây nhiễm HIV.
Từ người xét nghiệm HIV sang người được xét nghiệm HIV.
Tuy nhiên, Cục Phòng chống HIV/AIDS thống nhất kiến nghị của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hải Phòng.
Là tạm dừng hoạt động của nhóm Bông Hồng Đen để thu thập thông tin xác minh sự việc xảy ra vừa qua.